Hôm nay cũng như mọi hôm, các tình nguyện viên đang tất bật chuẩn bị.
Thành viên tình nguyện từ các nơi đã tập trung đến đây từ 4 giờ sáng.
Mỗi người một tay để kịp bữa trưa với gần 300 suất.
Mang đến tặng các bệnh nhân nghèo đang điều trị tại Bệnh viện quận 2.
Tâm huyết của tôi là dành chút thời gian của mình trong buổi sáng sớm là nấu những cái bữa ăn.
Để làm sao là giúp đỡ những bệnh nhân ở các bệnh viện.
Những người nghèo khó khăn là vơi đi một chút.
Cái chi phí của họ ở bệnh viện.
Bởi vì khi mà đến bệnh viện thì thấy người ta có rất là nhiều người nghèo.
Người ta đi khám bệnh rất là nghèo khó.
Từ đó mới phát triển cái tâm của mình đi theo các cái đoàn từ thiện đi mọi nơi trên đất nước.
Chồng bị bệnh hiểm nghèo, điều trị gần chục năm nay.
Dù đã quá quen với nhóm thiện nguyện vì người nghèo và những bữa phát cơm từ thiện thế này.
Nhưng mỗi lần đến nhận phần cơm, người phụ nữ này đều rưng rưng cảm xúc.
Hoàn cảnh nhà em cũng nghèo khổ tại vì em cũng mới bị tai nạn á.
Bị tai nạn thì giờ.
Thì giờ em không biết làm sao.
Em chỉ mong muốn là cho các nhà hảo tâm.
Mà cái giúp cho bà con này những người khổ vươn lên.
Đều đặn hơn 20 năm qua.
Bếp ăn từ thiện của nhóm thiện nguyện vì người nghèo.
Mỗi tuần đã gửi tặng 1.500 suất cơm nghĩa tình giúp các bệnh nhân nghèo.
Và người sáng lập ra nhóm chính là một cái tên khá thân quen.
Với các chương trình thiện nguyện, doanh nhân Nguyễn Thanh Nga.
Hay còn được biết đến với cái tên Lina Hoàng.
Đối với chị, được giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Những bệnh nhân nghèo là niềm vui, niềm hạnh phúc.
Hầu như là các tỉnh miền Đông, miền Tây.
Bệnh nhân về rất là đông và hoàn cảnh của bệnh nhân thì rất là khó khăn.
Cho nên chúng tôi cũng cố gắng kêu gọi anh em bạn bè cùng chung tay vào.
Để có thêm nhiều.
Cái thức ăn dinh dưỡng tốt hơn cho bệnh nhân.
Với tâm huyết của mình, Lina Hoàng dành 50% thời gian để làm các công việc liên quan đến từ thiện.
Từ việc tham gia thực tế cùng các câu lạc bộ, nhóm từ thiện.
Đến việc xin tài trợ từ các mạnh thường quân hay là cầu nối giữa bạn bè.
Để giúp đỡ các mảnh đời nghèo khó trên khắp đất nước.
Trong những ngày toàn dân phòng chống dịch bệnh Covid-19 vừa qua.
Quỹ thiện nguyện vì người nghèo đã phát động nhiều đợt tặng quà người nghèo.
Người già neo đơn, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Người bán vé số, nhặt ve chai tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Trà Vinh, Long An.
Và Lina Hoàng hiện nay đang là giữ cương vị đại sứ nhân ái của thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ riêng phục vụ công tác từ thiện tại thành phố Đà Nẵng.
Mà Hoa hậu Lina Hoàng là một người đã có một cái lịch sử.
Một cái hành trình đấy 20 năm làm từ thiện trên tất cả mọi miền của Tổ quốc.
Và đi tới đâu cũng được rất nhiều nhân dân, bà con yêu mến.
Cũng từ cái tấm lòng, cái ước mơ là mình sẽ làm sao để có thể.
Làm ra một nền kinh tế tốt nhất để phục vụ cái tâm nguyện của mình, đó là giúp đỡ người nghèo.
Thì cái bếp ăn tình thương vì người nghèo đã có tại căn nhà của chị Lina Hoàng.
Là tại 63 Mai Thiện từ rất lâu rồi.
Và chị cũng chính là người chủ nhiệm của cái câu lạc bộ.
Quỹ thiện nguyện yêu thương vì người nghèo quận 9.
Và từ đó thì chị đã thu hút được rất nhiều các mạnh thường quân.
Các hoa hậu cùng về với cái hội của mình để làm sao góp gió thành bão.
Một chương trình sẽ được nhân lên, nhân lên bằng rất nhiều những cái sự đóng góp của mọi người.
Vậy cái sự lan tỏa này ngày càng rộng.
Hơn 20 năm qua, bước chân của Lina Hoàng cùng với nhóm thiện nguyện vì người nghèo.
Vẫn ngược xuôi trên mọi nẻo đường.
Dù công việc kinh doanh của mỗi người có lúc bận rộn.
Thế nhưng sau mỗi chuyến đi, họ lại thấy lòng mình bình yên.
Bình yên đến từ trong sâu thẳm nội tâm khi lòng trắc ẩn của mỗi người được khơi gợi.
Khi hơi ấm yêu thương lan tỏa.
Và đó còn là sự trải nghiệm nhiều điều thú vị, hiểu rõ hơn về cuộc sống.
Còn rất nhiều mảnh đời cần được giúp đỡ, sẻ chia. Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email nguoitotviectot.thnd@gmail.com hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà.